Người có tài năng quyết định làm việc ở trong một bộ máy, một cái cơ quan nào đấy.
Cái đầu tiên mà quan trọng nhất thì tôi nghĩ rằng là cái môi trường.
Cái môi trường để họ có thể phát triển được.
Có thể làm sao mà thỏa sức cái sức sáng tạo và cái cống hiến được.
Thì chúng ta đang dần dần cải thiện về môi trường làm việc.
Xuất phát từ những cái cải tiến về cái cơ cấu tổ chức bộ máy nhà nước.
Chúng ta muốn để cho cán bộ yên tâm công tác.
Thì đầu tiên là tiền lương và môi trường làm việc.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng phải nhận thức được là tiền lương và điều kiện làm việc là những điều kiện cần.
Chúng ta sẽ có thể thu hút được những người ở một cái mức độ phát triển nhất định.
Nhưng để ở cái mức độ.
Cao hơn nữa thì bên cạnh tiền lương, bên cạnh những điều kiện làm việc.
Thì sẽ cần có cả những cái chính sách hỗ trợ về những cái điều kiện phát triển.
Về những cái môi trường và đặc biệt là những cái trách nhiệm và nhiệm vụ và những cái cơ hội phát triển sự nghiệp nữa.
Nên tôi cho rằng đấy là những điều kiện cần tiên quyết có vai trò quan trọng.
Và trước khi chúng ta có thể giải quyết bài toán lớn hơn.
Thì chúng ta cũng cần phải bắt đầu bằng những bài toán cụ thể như vậy.
Như vậy thì có thể khẳng định rằng là cải cách tiền lương cũng như là điều kiện làm việc là yếu tố cần nhưng chưa đủ.
Vậy thì xin để tiếp tục chương trình, mời hai vị khách mời hãy theo dõi một đoạn clip ngắn.
Để có thể lắng nghe những chia sẻ của các bạn trẻ thuộc diện nhân lực chất lượng cao, bày tỏ quan điểm và suy nghĩ của họ.
Anh Nguyễn Chí Hiếu vốn là người nổi tiếng trong giới du học sinh Việt Nam học tập ở nước ngoài với nhiều thành tích đáng nể.
Tốt nghiệp thủ khoa Học viện Kinh tế và Chính trị London.
Anh từng được chọn là sinh viên xuất sắc nhất nước Anh năm 2004.
Top 100 sinh viên xuất sắc nhất thế giới năm 2006.
Sau đó, Chí Hiếu nhận học bổng sang Mỹ và trở thành tiến sĩ kinh tế tại ngôi trường danh tiếng Stanford năm 27 tuổi.
Cũng thời điểm này, anh tiếp tục đoạt giải thưởng giảng viên xuất sắc nhất trong năm học kỳ ở Đại học Stanford.
Sau khi giành suất học bổng toàn phần duy nhất và tốt nghiệp thủ khoa khóa MBA tại Đại học Oxford, Anh cuối năm 2000.
Chí Hiếu quay về Việt Nam, lựa chọn công việc là đồng sáng lập và điều hành Học viện Phát triển Tư duy và Kỹ năng IEG.
Nói về việc đầu quân cho một cơ quan nhà nước, đó là điều anh chưa từng nghĩ tới.
Bởi lẽ theo quan điểm của anh, gắn bó và cống hiến với một cơ quan tổ chức nào, tiền lương lại không phải là yếu tố tiên quyết.
Tiền lương đôi khi nó không còn là yếu tố quan trọng nhất nữa mà là cái môi trường làm việc. Trong môi trường làm việc đó, họ có được làm việc với những người mà họ học hỏi được từ, họ làm việc được những người mà hiểu họ, cho họ cơ hội để có thể phát triển về mặt nghề nghiệp cũng như về mặt cá nhân của họ. Trong môi trường làm việc đó, cái sự sáng tạo của họ có được phát huy một cách tối đa nhất có thể.
Ngoài ra, trong môi trường làm việc đó, họ có cảm thấy như là mình thật sự là một nơi có thể gắn kết lâu dài.
Và ở cái nơi đó, cái cơ hội nó được trao một cách khách quan nhất có thể.
Đồng quan điểm đó, nhiều bạn trẻ và các nhà khoa học đều cho rằng môi trường làm việc tại các cơ quan nhà nước Việt Nam hiện nay.
Vẫn còn nhiều bất cập.
Đối với bản thân em thì em thấy là cái môi trường làm việc nó sẽ là cái quyết định nhiều hơn.
Hiện nay cái môi trường mà chúng ta tạo ra để thu hút các nhân tài trong nước cũng như ngoài nước chưa tốt đâu.
Tôi nghĩ rằng là vào nền công vụ hiện nay có một ưu thế quan trọng là có điều kiện để phát triển.
Nhưng toàn bộ cái hoạt động thực tiễn nó đang có nhiều cái nó không ổn cho cái vấn đề phát huy.
Sử dụng cái nhân tài hay người có năng lực.
Thực sự mà những người đó lại đang rất cần một nền công vụ trung thực và trách nhiệm.
Vâng, như vậy thì theo ý kiến chia sẻ của các bạn trẻ thuộc diện nhân lực chất lượng cao cũng như là các nhà khoa học.
Thì cũng đồng tình với quan điểm rằng là môi trường làm việc là yếu tố quan trọng nhất.
Thưa anh Trần Xuân Bách thì có lẽ hơn ai hết anh sẽ là người hiểu rõ môi trường làm việc ở các cơ quan nhà nước như thế nào.
Thì anh có thể chia sẻ một chút về cái quá trình làm việc anh đã phải thích nghi như thế nào ạ?
Thực ra thì tôi khá là.
May mắn bởi vì tôi được công tác tại một trường đại học lâu đời, trường đại học Y Hà Nội là trường đại học lâu đời nhất ở Việt Nam.
Thế thì tôi thấy rằng là không bao giờ chúng ta có thể giải quyết được tuyệt đối.
Để tạo ra được cái môi trường hoàn toàn là màu hồng.
Để từ đó giống như kiểu cái khái niệm mà chúng ta gọi là thảm đỏ.
Để nhân tài có thể là ung dung bước vào một cái cơ quan nhà nước làm việc.
Cái khái niệm đó sẽ không bao giờ tồn tại ở bất kỳ đâu trên thế giới, kể cả những nước có nguồn lực dồi dào nhất.
Mà tôi nghĩ là điều quan trọng là.
Hai phía nơi sử dụng con người và bản thân cá nhân mỗi một cán bộ chuyên môn kỹ thuật.
Đều phải ý thức được rằng là sẽ có những cái đòi hỏi mà chúng ta phải vượt qua.
Phải hài hòa, phải tiệm cận được để cùng giải quyết nó.
Mà chúng ta sẽ thấy rằng những cái năng lực từ năng lực chuyên môn kỹ thuật đối với những cái người công tác, những cán bộ chuyên môn kỹ thuật.
Từ cái năng lực chuyên môn kỹ thuật của cá nhân họ phải mở rộng ra, phải chuyển đổi nhanh chóng.
Để trở thành những cái năng lực mang tính xã hội nhiều hơn, mang tính con người nhiều hơn.
Tiếp cận được với một môi trường làm việc, hài hòa được với một tổ chức.
Thưa hai vị khách mời, thì như trong clip mà chúng ta vừa mới theo dõi thì các chuyên gia cũng như là các nhà quản lý thì đã chia sẻ rằng là.
Thực sự thì cái môi trường làm việc của các cơ quan nhà nước bây giờ chưa tốt đâu.
Và như ý kiến của đồng chí Thang Văn Phúc, nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ cũng nói rằng là chúng ta cần một nền công vụ trung thực và trách nhiệm.
Vậy thì các vị khách mời nghĩ như thế nào về những cái nhận định như thế này?
Đúng như là đồng chí nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ có nói.
Chúng ta đang cần một cái nền công vụ nó trung thực, cởi mở hơn.
Thì cái nguyên nhân xuất phát từ đâu?
Thì chúng tôi nghĩ rằng là đầu tiên chúng ta vẫn phải tập trung vào cái công tác hoàn thiện thể chế.
Làm sao để những người trẻ, những người có tài năng, người ta có thể phát triển được, nhưng cũng phải bảo vệ cho họ được.
Tại vì bây giờ chúng ta đang có cái thể chế, chúng ta đang có rất là nhiều cái.
Cái quy định nó ràng buộc lẫn nhau.
Theo hai vị khách mời thì nếu như mà nói về cái điểm hạn chế.
Những cái yếu tố mà chúng ta cần phải khắc phục, cải thiện trong cái môi trường làm việc ở hệ thống các cơ quan nhà nước hiện nay.
Để mà cái việc mà trọng dụng và thu hút nhân tài nó thực sự đạt được kết quả như mong muốn.
Thì đó là những cái điểm gì mà chúng ta cần phải khắc phục ạ?
Thì qua quan sát với những cái hệ thống giáo dục ở quốc tế mà tôi đã làm việc.
Thì tôi thấy rằng họ luôn có một cái kênh mở.
Tức là luôn có trường hợp ngoại lệ.
Tương tự như vậy, đối với con người cũng vậy.
Họ luôn luôn có những cái tiêu chí, những cái tiêu chí để giúp cho cái mặt bằng.
Cái cấu trúc chung được đảm bảo, nhưng họ cũng luôn luôn có những cái trường hợp ngoại lệ.
Cái trường hợp ngoại lệ này nó giúp nó một mặt là nó vẫn giữ được cái cấu trúc về mặt quy định.
Nhưng đối với cả những cái kênh ngoại lệ như vậy, nó giúp cho tập hợp được tinh hoa.
Bởi vì bản thân những cá nhân xuất sắc, những người làm trong cái lĩnh vực khoa học.
Kỹ thuật trình độ cao ấy, họ đã có một cái quá trình tư duy và thực hành phát triển khá là khác tuần tự.
Nhưng cái giá trị tạo ra của họ đã khác tuần tự rồi.
Và nếu như chúng ta thu hút họ bằng một cái quy luật tuần tự.
Thì nó tạo ra cái mâu thuẫn nội tại ở đó.
Sử dụng người đúng vị trí, như Bác Hồ nói hồi xưa là dụng nhân như dụng mộc.
Trao cho người ta một cái cơ hội được làm việc, được cống hiến và.
Quan trọng hơn nữa là cái sự tin tưởng.
Cái sự đoàn kết trong một cái tập thể, tập thể to cũng như tập thể nhỏ.
Đấy. Và cái tư duy và cái cách thức của người đứng đầu, đội ngũ lãnh đạo.
Đấy, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Thưa các vị khách mời, thì như vậy có thể thấy rằng là cải cách cái chế độ tiền lương.
Cùng với lại cải thiện môi trường làm việc của hệ thống các cơ quan nhà nước hiện nay.
được xem là những cái yếu tố quan trọng để mà công tác thu hút và trọng dụng
được xem là những cái yếu tố quan trọng để mà công tác thu hút và trọng dụng
Nhân tài có thể đạt được hiệu quả như mong muốn.
Một lần nữa cũng xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Nữ tiến sĩ 35 tuổi Trần Phương Thảo năm 2019.
Chị là một trong 10 gương mặt trẻ Việt Nam triển vọng trong nghiên cứu khoa học.
Và cũng là một trong 10 gương mặt trẻ thủ đô tiêu biểu.
Với việc tìm ra được dẫn chất để điều trị bệnh suy giảm trí nhớ và bệnh ung thư ở người.
Chị Trần Phương Thảo cũng đã vinh dự nhận danh hiệu Quả Cầu Vàng.
Giải thưởng dành cho tài năng trẻ trong lĩnh vực khoa học công nghệ ở Việt Nam.
Vốn là du học sinh với cơ hội được làm việc ở những đất nước phát triển.
Nhưng chị Trần Phương Thảo lại lựa chọn quay về Việt Nam trở thành giảng viên trường Đại học Dược Hà Nội.
So với các nước mà khoa học kỹ thuật phát triển tiên tiến ở trên thế giới.
Thì nước mình vẫn còn có những cái khoảng cách nhất định.
Thì cái đầu tư cho khoa học kỹ thuật cũng như là nghiên cứu khoa học.
Thì mặc dù là đã có tập trung hơn.
Nhưng mà nó vẫn thực sự là cá nhân mình nghĩ.
Tôi nghĩ thì là nó chưa được giống như là các nước ở trên thế giới.
mặc dù là biết rằng là điều kiện trong nước vẫn còn rất là nhiều khó khăn

Trong nước cũng còn rất là nhiều khó khăn, nhưng mà thực tế thì không đâu bằng Tổ quốc mình, cho nên là bản thân tôi thì tôi cũng rất là mong muốn là.
Đóng góp được một phần nào đó cho sự phát triển của đất nước.
Vừa tham gia công tác giảng dạy vừa nghiên cứu khoa học.
Có những lúc chị nản lòng bởi những khó khăn đặc thù.
Trong môi trường nghiên cứu khoa học ở Việt Nam.
Nhưng hơn hết, chị Trần Phương Thảo xác định là phải thích nghi.
Để có thể làm tốt nhất công việc mà mình yêu thích.
Cũng ủng hộ cái quy trình mà xét duyệt cũng như là giúp đỡ.
Tạo điều kiện cho các nhà tri thức trẻ của nhà nước mình hiện nay.
Tất nhiên là nếu như mà càng giảm bớt các cái thủ tục hành chính.
Hoặc là bạn cũng biết là ví dụ như là nộp đề tài chẳng hạn thì không phải là chỉ có ở ngoài thủ đô.
Mà còn ở các tỉnh, thành phố hoặc là ở trong miền Nam.
Thì cái việc mà ví dụ điển hình như là quỹ Nafotet mà dùng có thể nộp online.
Hoặc là nhận gửi qua chuyển thì đó cũng là một cái tạo điều kiện cho các nhà khoa học.
Tuy nhiên mình mong muốn là cái hình thức đó nó sẽ được nhân rộng hơn.
Cái cơ chế để xét duyệt hoặc là báo cáo đầu ra cũng linh hoạt và rõ ràng hơn.
Nhưng mà dần dần thì mọi thứ nó sẽ có sự thích nghi.
Cứ như vậy với đam mê và cống hiến.
Cô giáo Trần Phương Thảo vượt lên trên mọi trở ngại, khó khăn.
Và gặt hái được những thành công đầu tiên trên chặng đường đi của mình.
Để rồi từ đó, chị nhận thấy những giá trị lớn lao từ sự lựa chọn trở về và dốc sức cho quê hương.
Cá nhân tôi thì tôi nghĩ là một tri thức trẻ.
Là một nhà khoa học trẻ thì trước tiên là phải xác định cho mình là mình trẻ.
Và mình có thể cống hiến được gì cho đất nước.
Mà cống hiến cho đất nước chính cũng là cống hiến cho bản thân, cho gia đình mình.
Thì mình hãy xác định là mình hãy phấn đấu hết mình, cống hiến hết mình. Thì.
Giống như là một câu nói là đừng hỏi.